Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công an thành phố vừa phát hiện và bắt giữ hơn 14 kg ma túy tổng hợp dạng viên nén.
Được ngụy trang trong những biểu kiện hàng hóa nhập khẩu từ nước ngoài về Việt Nam.
7 bưu kiện nghi vấn được gửi từ Pháp, Đức, Thái Lan về thành phố Hồ Chí Minh thông qua dịch vụ bưu chính quốc tế.
Và chuyển phát nhanh, núp bóng dưới dạng quà biếu cá nhân phi mậu dịch.
Quá trình kiểm tra, cơ quan hải quan đã phát hiện và thu giữ hơn 13 kg ma túy tổng hợp dạng viên nén.
Thuốc lắc và 1 kg ma túy tổng hợp loại ketamin.
Ma túy được che giấu tinh vi trong các kiện hàng hóa.
Để trốn tránh trách nhiệm khi bị phát hiện, các đối tượng trong đường dây ma túy quốc tế.
Sử dụng thủ đoạn gửi hàng ghi tên người nhận và địa chỉ không có thật trên vận đơn và bưu kiện.
Nếu chót lọt, tìm cách móc nối để nhận ma túy vì hàng hóa được gửi theo hình thức chuyển phát nhanh.
Giao hàng theo yêu cầu của chủ hàng. Hiện cơ quan chức năng đang mở rộng điều tra vụ việc.